Thưa quý vị và các bạn, trong năm 2018 vừa qua, những thành tựu kinh tế mà chúng ta đạt được thật đáng trân trọng.
Đó sẽ là tiền đề cơ bản để chúng ta vững bước sang năm 2000.
Tuy vậy, phía trước vẫn còn nhiều thách thức, đòi hỏi các bộ ngành địa phương phải không ngừng nỗ lực sáng tạo, vượt qua khó khăn.
Và một câu hỏi đặt ra là vậy triển vọng kinh tế Việt Nam 2019 được nhận định như thế nào trước những thách thức tới đây?
Câu trả lời sẽ có trong nội dung sau đây, mời quý vị cùng theo dõi.
Kinh tế Việt Nam 2019 được đánh giá là có nhiều cơ hội thuận lợi.
Tham gia vào CPTPP, Việt Nam là một trong những quốc gia có lợi nhiều nhất từ hiệp định này.
Với những cơ hội liên quan đến thương mại, xuất khẩu, đầu tư, du lịch và kể cả giáo dục, y tế.
Trong bối cảnh chủ nghĩa bảo hộ thương mại quay trở lại tại một số quốc gia trên thế giới.
Hiệp định CPTPP giúp Việt Nam tháo gỡ nhiều vấn đề, đặc biệt là tạo áp lực cho việc cải cách thể chế, tạo môi trường đầu tư kinh doanh.
Cùng với động lực quan trọng đến từ hội nhập, tái cơ cấu nền kinh tế.
Câu chuyện đã được chính phủ đặc biệt quan tâm trong năm 2018, tiếp tục sẽ là vấn đề trọng tâm của điều hành kinh tế vĩ mô trong năm.
2019. Về tái cơ cấu nền kinh tế, chúng ta hiện nay đang nỗ lực triển khai.
Đây là khâu quyết định cho cái việc hoàn thành kế hoạch 2018, nhưng mà nó còn tạo tiền đề cho hoàn thành kế hoạch 5 năm cũng như là tiền đề cho cả cái giai đoạn sắp tới đây.
Rồi là thực hiện ba cái đột phá chiến lược.
Đó là phải tiếp tục hoàn thiện các thể chế.
Chúng ta đang xây dựng.
rồi cải thiện nhanh chóng và tiến độ các dự án để làm sao cải thiện hạ tầng của chúng ta

Đầu tư nước ngoài cũng đang quan ngại về cái hạ tầng của chúng ta đang còn kém cạnh tranh hơn so với cả các nước. Chúng ta cũng phải tập trung vào đột phá chiến lược này. Vấn đề thứ ba là cái phần nguồn nhân lực của chúng ta. Chúng ta cũng phải tập trung tổ chức tốt làm sao để chúng ta tận dụng được cái cơ hội của cái nguồn nhân lực đang có.
Trong số những yếu tố giúp Việt Nam tiếp tục tăng trưởng ổn định, phải kể đến tiêu dùng.
Tiêu dùng là một cấu phần quan trọng cho tăng trưởng.
Được dự báo vẫn giữ được sự tích cực.
Người dân lạc quan và tiêu dùng đang tiếp tục gia tăng.
Với mức tăng dự báo khoảng 10 mười một mỗi năm.
Đầu tư nước ngoài vẫn ở mức ổn định.
Ngành công nghiệp chế biến chế tạo tăng trưởng tốt.
Ngành nông nghiệp tiếp tục cơ cấu tích cực như năm 2018.
Ngành dịch vụ tiếp tục tăng trưởng ở mức dự báo 7%.
Xuất khẩu đầu tư tiếp tục giữ được sự ổn định như năm hai.
Năm tới của chúng ta thì cơ hội nó sẽ có nhiều hơn thách thức.
Nhưng quan trọng hơn là chúng ta sẽ cần phải chuẩn bị tốt như thế nào.
Để chúng ta tận dụng cơ hội và vượt qua thách thức.
Điều quan trọng nhất của năm 2019 của chúng ta là phải nhìn thấu rõ tình hình.
Và lựa chọn cho mình được các quyết định đúng đắn.
Và đặc biệt là những cái cải cách trong nước.
Để nó kịp thời, để nó bắt được những cái cơ hội mà nó đến.
Trong cái quá trình mà nguồn lực hiện nay đang dịch chuyển khỏi Trung Quốc.
Sang khu vực Đông Nam Á, Ấn Độ mà trong đó thì có Việt Nam.
Năm 2019, công cuộc cải cách thể chế cần được tiếp tục thực hiện.
Với mục tiêu thực chất hơn và đặc biệt lưu tâm đến ứng dụng khoa học công nghệ.
Đây là yếu tố ảnh hưởng trực tiếp đến chất lượng tăng trưởng và năng suất lao động.
Cả chính phủ, doanh nghiệp và người dân cần chung tay tận dụng tốt.
Những cơ hội mà hội nhập kinh tế mang lại.
Quý vị và các bạn thân mến, trước những diễn biến bất định, khó lường.
Từ thị trường tài chính thế giới như chiến tranh thương mại, tỷ giá.
Dịch chuyển các dòng vốn, thị trường tài chính Việt Nam năm 2000.
Cũng đứng trước những khó khăn.
Tuy vậy, trong năm 2019, kinh tế Việt Nam được hỗ trợ bởi nhiều yếu tố quốc tế.
Như triển vọng từ hiệp định CPTPP, các FTA và xu hướng dịch chuyển sản xuất.
Có tác động của chiến tranh thương mại.
trên cơ sở đó đặc biệt là những cơ hội tăng trưởng và năng suất lao động
Dự báo tăng trưởng GDP của Việt Nam có khả năng đạt 7%.
Lạm phát năm 2019 có thể chịu tác động từ yếu tố giá thực phẩm.
Và chi phí nguyên liệu dùng cho sản xuất tăng trong thời gian qua.
Nếu chưa tính đến điều chỉnh giá dịch vụ công, dự báo CPI bình quân năm 2019.
Có thể đạt mức 3,6.
Điều kiện của kinh tế thế giới, bên cạnh cái mà chúng ta lo ngại là chiến tranh thương mại.
Thì vẫn đang có.

Mặt thuận lợi cũng có mặt khó khăn.
Nhưng nhìn chung thì tôi cho rằng là cũng có nhiều điểm thuận lợi.
Cho nên đó cũng là những cái nhân tố, yếu tố mà chúng tôi nghĩ rằng đó là.
Lạm phát của toàn cầu cũng sẽ giảm.
Lạm phát của khu vực các nền kinh tế mới nổi cũng giảm.
Giá xăng dầu cũng không tăng nhiều.
Cùng với tất cả những cái tác dụng như là chính sách kinh tế tư nhân.
Như là cái việc đổi mới cái mô hình tăng trưởng cũng như là môi trường kinh doanh.
Cùng với đó, Bộ Tài chính đã công khai dự thảo dự toán ngân sách nhà nước trên cơ sở các báo cáo của Chính phủ trình Quốc hội về dự toán ngân sách nhà nước năm 2020.
Cụ thể, dự toán tổng thu cân đối ngân sách nhà nước năm 2019 hơn 1 triệu 400 nghìn tỷ đồng, tăng 3,9% so với thực hiện năm 2018.
Chi cân đối ngân sách nhà nước dự toán cho năm 2019 hơn 1 triệu 600 nghìn tỷ đồng, tăng 7,2% so với dự toán năm 2018.
Trên cơ sở đó, dự toán bội chi ngân sách nhà nước năm 2019 ước là 3,6% GDP.
Tuy vậy, đứng trước những bất định từ thị trường tài chính thế giới, sự chuyển dịch các dòng vốn, chiến tranh thương mại Mỹ-Trung, thị trường tài chính Việt Nam năm 2019 cũng cần có những chính sách cụ thể để vượt qua những rủi ro khó lường.
Thưa quý vị và các bạn.
năm hai nghìn mười tám đánh dấu một năm tổng thu cân đối ngân sách nhà nước
Tám đánh dấu một năm ngành nông nghiệp vượt khó với nhiều thành tựu đáng tự hào.
Nông lâm thủy sản liên tục tạo được dấu ấn với việc chinh phục nhiều thị trường mới với tổng kim ngạch xuất khẩu chạm ngưỡng 40 tỷ đô la Mỹ.
Vậy triển vọng trong năm 2019, ngành nông nghiệp sẽ có kế hoạch gì để đạt được mức tăng trưởng mới?
Phóng sự ngắn sau đây sẽ nói rõ hơn về vấn đề này. Mời quý vị cùng theo dõi.
Năm 2019, ngành nông nghiệp vẫn đang đứng trước những khó khăn.
Đó không chỉ là những diễn biến bất thường khó lường của thời tiết.
Thiên tai mà còn là sự cạnh tranh khốc liệt về sản phẩm ở cả thị trường trong nước và xuất khẩu.
Đặc biệt là khi các hiệp định thương mại tự do phát huy tác dụng.
Các mặt hàng nông nghiệp nhập ngoại tiếp tục chen chân và cạnh tranh gay gắt ngay tại thị trường trong nước. Hội nhập mặt trái cũng đặt ra một cái áp lực, nếu chúng ta không cố gắng thì chúng ta sẽ bị thua trên sân nhà, mất thị trường 100 triệu dân ngay ở thị trường của chúng ta. Là chúng ta căn cứ vào hoàn cảnh cụ thể phải tiếp tục có một sự ưu tiên nguồn lực.
Vì đây là khu vực yếu thế, đây là khu vực dễ tổn thương, đây là khu vực rất khó làm và nhiều rủi ro.
Do đó là trong chừng mực nhất định phải ưu tiên nguồn lực.
Để đối phó với các thách thức này, ngành nông nghiệp không còn con đường nào khác là phải đẩy nhanh đề án tái cơ cấu ngành.
Tổ chức sắp xếp lại sản xuất theo hướng hàng hóa gắn với chuỗi giá trị từ sản xuất đến chế biến và tiêu thụ sản phẩm.
Chúng tôi đã xác định là các cái trục sản phẩm.
Thứ nhất là cái trục sản phẩm quốc gia.
Thì trước mắt là gồm những cái sản phẩm có cái giá trị xuất khẩu nông sản trên 1 tỷ đô la một năm đối với một nông sản.
Thứ hai là sản phẩm của các tỉnh.
Thì mỗi một tỉnh dựa theo cái lợi thế tiềm năng của mình cũng xác định những cái sản phẩm chủ lực của từng tỉnh.
Và sản phẩm các địa phương như là chương trình gọi là OPOP đấy, tức là mỗi một làng một sản phẩm.
Thì chúng ta và xác định được rồi, chúng ta tập trung nhiều các cái nguồn lực và cái giải pháp khác nhau.
Để làm sao các cái sản phẩm đó không những thúc đẩy.
Tăng trưởng về lượng mà đặc biệt là về cái chất lượng.
Với những giải pháp đồng bộ, năm 2019, ngành nông nghiệp phấn đấu view tăng trưởng 3%.
Và tiếp tục tạo ra những bứt phá mạnh mẽ, đưa nông nghiệp, nông dân, nông thôn Việt Nam hội nhập thành công.
Quý vị và các bạn thân mến, là ngành có mức chi phí đầu tư rất lớn.
Đồng thời liên quan đến nhiều lĩnh vực khác.
Ngành giao thông vận tải có vai trò vô cùng quan trọng trong phát triển kinh tế.
Trong ngày đầu tiên.
Của năm mới 2019, mời quý vị theo dõi cuộc phỏng vấn của phóng viên chúng tôi.
Với ông Nguyễn Văn Thể, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Về một số trọng tâm mà ngành sẽ triển khai trong năm 2020.
Sau đây là nội dung cuộc phỏng vấn.
Trước hết xin cảm ơn Bộ trưởng đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Thưa Bộ trưởng, Bộ trưởng đánh giá như thế nào về những kết quả?
Mà ngành giao thông vận tải đã đạt được trong năm 2018 vừa qua.
Mặc dù năm 2018 là một năm hết sức là khó khăn.
Chúng tôi phải triển khai nhiều công trình dự án trọng điểm.
Và nhiều vấn đề hết sức là nóng của ngành giao thông vận tải.
Tuy nhiên với sự nỗ lực của toàn ngành.
Thì chúng tôi đánh giá trong năm 2019.
Đến thời điểm này thì chúng tôi cơ bản hoàn thành tất cả các kế hoạch mà Bộ đã đề ra.
Vậy thì mục tiêu của ngành giao thông vận tải trong năm 2019 đặt ra là gì, thưa Bộ trưởng?
Năm 2019 chúng tôi cũng đang đặt ra một số cái mục tiêu.
Cái thứ nhất là cái công tác giải ngân xây dựng cơ bản.
Chúng tôi đặt mục tiêu là.
Sẽ hoàn thành thật là tốt.
Thứ hai đó là chúng tôi quyết tâm khởi công các dự án đường cao tốc Bắc Nam phía Đông.
Tháng 10 năm 2019, chúng tôi sẽ báo cáo Quốc hội về dự án sân bay quốc tế Long Thành.
hai nghìn mười chín cũng còn một nhiệm vụ rất quan trọng nữa
Chúng tôi trình cái đề án đường sắt Bắc Nam tốc độ cao cho Quốc hội.
Ngoài ra đó thì cái công tác đảm bảo an toàn giao thông vẫn là cái công tác xuyên suốt.
Sẽ tập trung chỉ đạo để làm sao năm 2019 chúng ta cũng cố gắng là đạt được cả ba tiêu chí.
Như là mong muốn liên quan đến các cái trạm thu phí BOT.
Đây cũng là một cái vấn đề mà trong thời gian vừa qua cũng hết sức là nóng.
Xã hội rất quan tâm.
Thì chúng tôi sẽ cố gắng là tham mưu và theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ đó.
Thì năm 2019 sẽ giải quyết căn cơ các dự án BOT hiện hữu.
Cái mục tiêu chính của Đảng và Nhà nước với của toàn xã hội đó là ngành giao thông đó, khi mà phát triển thì phải đảm bảo an toàn cho người dân.
Do đó tôi mong rằng năm 2000.
Thì tất cả.
Chúng ta khi mà tham gia giao thông bằng bất cứ cái loại hình nào.
Kể cả đường bộ, đường sắt, chúng ta phải chấp hành tốt luật giao thông.
Để xã hội của chúng ta ngày càng phát triển tốt hơn.
Xin cảm ơn và chúc Bộ trưởng cùng ngành giao thông vận tải sẽ đạt được những thành công trong năm 2019.
Thưa quý vị và các bạn.
Tăng trưởng kinh tế mức cao nhất trong vòng 10 năm qua.
Trên 12 chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội đều đạt và vượt kế hoạch do chính phủ đề ra.
Giải ngân 19 tỷ đô la.
Mức kỷ lục sau 30 năm thu hút đầu tư nước ngoài.
Những con số này nói lên sự phát triển kinh tế vô cùng ấn tượng của Việt Nam trong năm 2015.
Theo các chuyên gia.
Nguyên nhân trước hết từ sự vào cuộc tích cực của chính phủ.
Đây chính là tiền đề quan trọng nhất cho triển vọng kinh tế Việt Nam năm 2020.
Cái thành tích thực chất nó ở cái chỗ là cái cải cách thể chế nó đạt được những bước tiến nó rất là rõ ràng.
Tuy khó khăn nhưng mà khá là rõ ràng.
Chúng ta biết rằng là cái giảm thủ tục.
Kiềm chế cho các cái chi phí của doanh nghiệp nó không tăng lên.
Về mặt lãi suất.
Rồi những cái chi phí ví dụ như là vận tải.
Rồi chi phí gọi là giao dịch.
Rồi là giảm được rất là nhiều cái điều kiện kinh doanh.
Thì chúng ta thấy rằng là chính phủ đã làm nỗ lực.
Thể chế được cải cách mạnh mẽ.
Các điều kiện kinh doanh bị cắt giảm.
Đơn giản hóa và minh bạch hóa.
Những nỗ lực này giúp cho doanh nghiệp giảm được chi.
Phí trong khi mở rộng các cơ hội kinh doanh.
Và đó chính là môi trường thuận lợi.
Để các doanh nghiệp phát triển.
Cải cách hành chính, tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp.
Thì chính là cởi trói cho doanh nghiệp.
Giải phóng cái năng lượng cho doanh nghiệp.
Và nâng cao cái năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp.
Trong thời gian qua thì có rất nhiều cái hoạt động kết nối sản xuất với tiêu dùng.
Qua những cái cuộc kết nối đó thì chúng tôi thấy một cái nguồn hàng hóa.
Nguồn sản phẩm của Việt Nam rất là khích lệ.
Bởi vì là chúng ta có những cái đổi mới từ phía các nhà sản xuất.
Từ những người nông dân, từ các trang trại.
Tăng trưởng kinh tế, một mặt khác cũng tác động tích cực tới tâm lý người tiêu dùng.
Báo cáo của Nielsen cho thấy.
Chỉ số niềm tin của người tiêu dùng Việt Nam.
Hiện đang cao nhất trong 10 năm trở lại đây.
Và đứng thứ hai trên toàn thế giới.
Thực tế này cùng với sự vươn lên mạnh mẽ của các nhà sản xuất trong nước.
Là tiền đề để các chuyên gia đưa ra những dự báo đầy lạc quan.
Về kinh tế Việt Nam trong năm 2019.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng khẳng định.
Chính phủ cần tiếp tục cải cách thể chế mạnh mẽ.
Kiến tạo môi trường kinh doanh thuận lợi hơn nữa cho cộng đồng doanh nghiệp.
Cùng với đó, chỉ những doanh nghiệp, doanh nhân tích cực nâng cao năng lực cạnh tranh.
Vươn lên nắm bắt được những cơ hội và bứt phá trong một môi trường mở và toàn cầu.
Quý vị và các bạn thân mến, theo nhận định năm 2000.
Sẽ là năm có nhiều biến động khó lường của kinh tế thế giới do nhiều nguyên nhân khách quan.
Việt Nam cũng như các nước khác trong khu vực Đông Nam Á không thể tránh khỏi được sự ảnh hưởng.
Tuy vậy, với những nhận định và phân tích trên đây, hy vọng năm 2000.
Kinh tế Việt Nam sẽ có bước phát triển mới, mạnh mẽ và bền vững.